Tủ sách báo thao trường đã có từ lâu, tuy nhiên hiệu quả hoạt động của mô hình này lại chưa được như mong muốn.
Để bộ đội hứng thú với văn hóa đọc và tiếp cận gần hơn với các nội dung phát thanh của đơn vị.
Tại Trung đoàn 236, Sư đoàn 361, Quân chủng Phòng không Không quân, mô hình thư viện thao trường biết nói.
Được xem là góc yêu thích của các chiến sĩ trong những phút giải lao ít ỏi giữa giờ huấn luyện.
Giờ giải lao, mỗi chiến sĩ chọn một góc yêu thích cho riêng mình.
Có người đọc sách bên những khẩu pháo, có người lại để tâm vào từng nội dung được phát ra từ tủ sách này.
Trước mặt họ là một thư viện di động biết nói.
Tôi được tiếp cận với sách báo và tin tức. Nhờ tủ sách báo này chúng tôi có thể vừa đọc và trả lại sách ngay tại chỗ. Đọc càng nhiều, nghe nhiều thì chúng tôi biết được nhiều kiến thức và có thể trao đổi luôn cùng với đồng đội. Điểm độc đáo của mô hình này là khả năng cơ động, gọn nhẹ, đa năng, có thể sử dụng ở mọi lúc, mọi nơi.
Chiếc loa được gắn cố định ở góc tủ có thể kết nối Bluetooth với điện thoại di động và được cắm USB.
Đã lưu trữ những nội dung cần tuyên truyền mang tính thời sự tới toàn đơn vị.
Khi có cái tủ sách báo thao trường kiêm loa phát thanh thì bộ đội rất hứng thú để đón nghe các chương trình.
Góp phần nâng cao chất lượng.
Huấn luyện, chất lượng giáo dục truyền thống, chất lượng giáo dục nhiệm vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt đối với chiến sĩ mới mà khi học các cái bài hát quy định trong quân đội.
Thì chiếc loa phát thanh này nó được ví như một chiếc nhạc trưởng để giúp cho bộ đội có thể học nhanh hơn.
Tủ sách đã thực sự thay đổi văn hóa đọc và thói quen tiếp nhận thông tin của chiến sĩ.
Thậm chí họ còn mượn sách để trang bị thêm kiến thức, tìm điểm chung để trao đổi, chuyện trò với đồng đội.
Với các đầu sách, báo và thông tin được cập nhật liên tục.
Mô hình này được đánh giá có tính khả thi rất cao và đang được nhiều đơn vị trong trung đoàn nghiên cứu vận dụng.
Sách báo ở các thư viện, các phòng đọc chỉ tập trung vào những cái địa điểm tĩnh.
Trong cái tình hình hiện nay, công nghệ thông tin cũng như sách báo trên các trang mạng.
Thì cái này nó đã khích lệ được cho cán bộ chiến sĩ cái ý thức, cái tinh thần là đọc.
Học hỏi những cái nội dung mà nó có mang tính thiết thực trong cái quá trình sinh hoạt công tác của bộ đội.
Tại những điểm giải lao, tiếng cười đôi lúc vang lên khi các chiến sĩ đọc một mẩu chuyện thú vị.
Tình đồng chí, đồng đội càng thắt chặt hơn trong những giây phút như thế.